Tại xã đảo An Bình, còn gọi là đảo Bé, huyện đảo Lý Sơn, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã chính thức đóng điện thành công hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Như vậy là sau bao năm chờ đợi, người dân nơi đây đã có thể sử dụng nguồn điện sạch, ổn định 24 trên 24 giờ.
Với tổng vốn đầu tư 10 tỷ đồng, điện năng lượng mặt trời ở Đá Bé, huyện Lý Sơn do Tổng công ty Điện lực miền Trung đầu tư.
Dự án gồm 300 tấm pin năng lượng mặt trời Arex, một hệ thống ắc quy cùng hệ thống khung giá đỡ chuyên dụng cho môi trường biển.
Công trình cung cấp khoảng 166 kwh điện năng và giảm thải được tới hơn 92,6 tấn CO2 ra môi trường mỗi năm.
Việc đưa vào sử dụng hệ thống điện năng lượng mặt trời kết hợp với cùng điện diesel đảm bảo cung cấp nguồn điện sạch 24 trên 24 giờ trong ngày cho trên 100 hộ dân ở xã đảo An Bình.
Không chỉ đảm bảo nguồn điện ổn định mà còn góp phần vào việc phát triển kinh tế.
Xã hội, an ninh quốc phòng cho huyện đảo Lý Sơn.